Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ an vị và khánh thành tượng Đức Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh.
Tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc Thành phố Hồ Chí Minh.
Tới dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tượng Đức Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh là một trong những hạng mục quan trọng.
Nằm trong cụm di tích lịch sử văn hóa và kiến trúc nghệ thuật đặc biệt.
Nối liền với khu tưởng niệm các vua Hùng thuộc công viên lịch sử, văn hóa dân tộc thành phố.
Công trình mang ý nghĩa về giáo dục truyền thống và khơi dậy niềm tự hào dân tộc cho các thế hệ.
Đặc biệt là thế hệ trẻ.
Qua đó hun đúc hơn nữa lòng yêu nước, thương dân, tin Đảng, phát huy truyền thống năng động sáng tạo.
Của thành phố Hồ Chí Minh, của Việt Nam ngàn năm văn hiến.
Công trình hoàn thành và đưa vào hoạt động phục vụ đồng bào đến chiêm bái và viếng thăm.
Thể hiện sự tri ân đối với bậc tiền nhân có công với đất nước.
Thời gian tới, thành phố giao Ban Quản lý Công viên Lịch sử, Văn hóa Dân tộc thành phố.
Phối hợp với các sở ngành và chính quyền địa phương tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Tôn vinh công đức của Đức Lễ Thành Hầu Nguyễn Hữu Cảnh đến đông đảo nhân dân.
Trên địa bàn thành phố và các địa phương trong cả nước.